Sáng nay ngày 16 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức 10 Tường, 53 tuổi, Phạm Thanh Sang, 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh, 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê, 38 tuổi, Nguyễn Văn Minh, 31 tuổi, cùng về tội là vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và các bị cáo cùng trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019, tại khu vực vành đai biên giới Rạch Chakri thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, lực lượng chức năng đã phát hiện có 4 đối tượng trên thuyền chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng để kiểm tra. Thấy lực lượng chức năng, 4 đối tượng cập vào bờ rồi chạy về phía Campuchia.
Một đối tượng ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 đô la Mỹ, tương đương với gần 11 tỷ đồng, nên tiến hành lập biên bản xử lý hành chính và tạm giữ toàn bộ tang vật.
Đến ngày 6 và ngày 9 tháng 7 năm 2021, Sang, Linh đã ra đầu thú, còn Lê và Minh bị bắt điều tra trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020. Cũng tự thú trước đó có tham gia vận chuyển 470.000 đô la Mỹ cùng với Sang và Linh.
Qua điều tra, bốn đối tượng khai nhận thường tham gia vận chuyển hàng hóa tiền tệ cho Hạnh từ Campuchia về Việt Nam và được trả tiền công từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.

Diễn biến của phiên tòa sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.